Thưa quý vị, sáng nay 18 tháng 5, sau gần 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã hoàn thành vượt mức toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu bế mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành hội nghị.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị đối với các ý kiến thảo luận của Trung ương tại hội nghị.
Ban chấp hành Trung ương thông qua nghị quyết hội nghị Trung ương 9.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết hội nghị đã thống nhất cao về tư tưởng chỉ đạo.
Định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Theo hướng bảo đảm sự thống nhất giữa các báo cáo.
Nhất là về chủ đề, quan điểm tư tưởng chỉ đạo và mục tiêu tổng quát.
Trên cơ sở đó sớm bắt tay xây dựng dự thảo các văn kiện theo kế hoạch đã đề ra.
Trình bày ngắn gọn, xúc tích, rõ ràng, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra.
Dự thảo các văn kiện phải thực sự xứng tầm để trình đại hội.
Thể hiện được ý chí và sức mạnh vươn lên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong thời kỳ phát triển mới, với khí thế mới, động lực mới.
Cũng như thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức mới đan xen.
Quyết tâm xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, dân chủ, phồn vinh, văn minh.
Hạnh phúc, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Xác định đúng đắn những chủ trương định hướng và các quyết sách lớn.
Bảo đảm thực hiện thành công sự nghiệp tiếp tục đẩy mạnh đổi mới toàn diện và đồng bộ.
Xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Trong 5 năm tới, để đến năm 2030, tức là 100 năm kỷ niệm ngày thành lập Đảng.
Và tầm nhìn đến năm 2045, 100 năm ngày thành lập nước.
Tổng Bí thư yêu cầu quá trình chuẩn bị các văn kiện phải căn cứ vào kết quả thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 13, tổng kết 40 năm đổi mới, 15 năm thực hiện điều lệ và cương lĩnh của Đảng.
Bổ sung phát triển năm 2011, đồng thời đánh giá một cách khách quan.
Khoa học toàn diện các vấn đề, nhất là những vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Phân tích sâu sắc các nguyên nhân, dự báo có cơ sở khoa học tình hình đất nước, khu vực và thế giới.
Xác định đúng đắn các quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và các giải pháp chủ yếu.
Đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm và đột phá chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Ví dụ như phải chăng sau 40 năm đổi mới.
Chúng ta đã thực sự hình thành được một lý luận về đường lối đổi mới ở Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ này, cần phải tập trung ưu tiên thực hiện thật tốt 12 định hướng phát triển đất nước.
Và 6 nhiệm vụ trọng tâm như trong đề cương báo cáo chính trị đã nêu.
Và đặc biệt là nên chăng trong giai đoạn phát triển mới.
Vẫn cần tiếp tục triển khai thực hiện ba đột phá chiến lược.
Đã được Đại hội 13 của Đảng đề ra.
Cần tập trung vào những nội dung rất then chốt.
Cụ thể hơn, hiện thực hơn.
Ví dụ như làm sao xây dựng và thực hiện đồng bộ.
Thể chế, chính sách để thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Khuyến khích tinh thần dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm, dám đột phá phát triển.
Đổi mới căn bản toàn diện công tác cán bộ.
Thu hút, bồi dưỡng, phát triển, trọng dụng nhân tài.
Và xây dựng kết cấu hạ tầng cho chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, chuyển đổi năng lượng.
Để thực sự tạo ra một đột phá phát triển mới.
Đồng thời cần đi sâu phân tích, đánh giá việc triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ 5 năm.
Khẳng định những kết quả thành tựu đã đạt được.
Chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại và nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Làm rõ những nội dung mới, những nhân tố mới tốt hơn, tích cực hơn của nhiệm kỳ khóa 13 so với các nhiệm kỳ trước.
Dự báo khả năng thực hiện cương lĩnh, mục tiêu chiến lược phát triển đất nước đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2000.
Chú trọng làm rõ những vấn đề lớn quan trọng liên quan đến phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội nhanh và bền vững.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại, xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị thực sự trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Tại hội nghị, Trung ương đã tập trung thảo luận dân chủ cho ý kiến chỉ đạo đối với việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Trung ương đã đóng góp nhiều ý kiến cụ thể xác đáng vào tờ trình và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị, tập trung thảo luận, phân tích, tạo sự đồng thuận cao những nội dung Bộ Chính trị xin ý kiến.
Tổng Bí thư yêu cầu đây là công việc hệ trọng cần sớm được triển khai thực hiện với tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng thiết thực hiệu quả, phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Bảo đảm tăng cường đoàn kết, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức đảng và đảng viên.
Cấp ủy Đảng cần quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo việc thảo luận, góp ý vào các dự thảo văn kiện của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 và Đại hội Đảng bộ cấp trên, đồng thời chuẩn bị thật tốt các báo cáo của cấp ủy cấp mình.
Việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp phải gắn liền với thực hiện nhiệm vụ thường xuyên, bảo đảm hiệu quả cao. Chú ý phát hiện, giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra, nhất là những vấn đề gây bức xúc trong nhân dân.
việc chuẩn bị đại hội đảng bộ các cấp phải gắn liền với thực hiện giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra nhất là những vấn đề thực tế đang đặt ra nhất là những vấn đề thực tế đang đặt ra
Có triển vọng, bảo đảm tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc. Ban Chấp hành.
Xem xét và thống nhất cao về phương án kiện toàn chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Để Đảng đoàn Quốc hội giới thiệu với Quốc hội xem xét.
Quyết định tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 cũng như nhất trí bầu bổ sung 4 đồng chí vào Bộ Chính trị.
Quyết định để đồng chí Trương Thị Mai thôi giữ các chức vụ, để nghỉ công tác.
Vì đã có vi phạm về các điều đảng viên không được làm.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các ông Dương Văn Thái, Mai Tiến Dũng, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Lê Thanh Hải vì đã vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Tôi đề nghị ngay sau hội nghị này, chúng ta cần phải nghiêm túc, khẩn trương nghiên cứu hoàn chỉnh các đề cương.
Và xây dựng dự thảo các văn kiện đại hội trình Hội nghị Trung ương 10.
Sắp tới xem xét quyết định vào cuối năm nay để gửi xin ý kiến của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Chỉ đạo thật tốt.
Việc thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị về tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Đồng thời, tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện các chương trình kế hoạch đã đề ra.
cho các năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Với kết quả cao nhất, phấn đấu hoàn thành thắng lợi toàn diện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Với tinh thần đó, tôi xin phép.
Tuyên bố bế mạc hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 của chúng ta.
Chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Thưa quý vị, sau đây là thông cáo báo chí phiên bế mạc của hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
13. Sáng nay, 18 tháng 5, Trung.
Ương họp phiên bế mạc tại hội trường.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành hội nghị.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị.
Đối với các ý kiến thảo luận của Trung ương tại hội nghị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng thông qua nghị quyết Hội nghị Trung ương 9.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư phát biểu bế mạc hội nghị.
Thưa quý vị, 10 giờ sáng nay ngày thứ Bảy 18 tháng 5.
Tại Văn phòng Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã làm việc cùng các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Tham dự có các đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 diễn ra vào sáng nay ngày 18 tháng 5.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt đã họp để nghe đánh giá tình hình công việc của đất nước.
Trong thời gian vừa qua và tập trung cho ý kiến chỉ đạo để triển khai công việc.
Trong thời gian tới, theo kết luận Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 đã đề ra.
Đây là cuộc họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau khi Hội nghị Trung ương 9 khóa 13.
Đã thông qua một số nội dung quan trọng và giới thiệu nhân sự để Quốc hội khóa 15.
Bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Tổng Bí thư chúc mừng việc Trung ương đã thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Có thể khẳng định trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa 13 và nửa đầu năm 2000.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã luôn luôn giữ vững sự đoàn kết, thống nhất, phối hợp chặt chẽ, lãnh đạo, chỉ đạo.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ theo chương trình, kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt tổ chức thành công nhiều sự kiện chính trị quan trọng, xử lý kịp thời, có hiệu quả.
Các vấn đề đột xuất phát sinh, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm, các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối ngoại, xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng tiêu cực đạt nhiều kết quả tích cực.
Về một số công việc trọng tâm trong thời gian tới, lãnh đạo chủ chốt nhấn mạnh.
Bên cạnh những thời cơ và thuận lợi, chúng ta đang và sẽ phải đối diện với rất nhiều khó khăn, thách thức.
Vì vậy, yêu cầu rất quan trọng là cần phải tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, mà trước hết là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Lãnh đạo chủ chốt, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Phải thật sự đoàn kết, thực sự gương mẫu, toàn tâm, toàn ý vì sự nghiệp chung.
Cụ thể là cần tiếp tục tổ chức thực hiện hiệu quả chương trình làm việc năm 2020.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Khẩn trương tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Trung ương, sớm hoàn chỉnh đề cương chi tiết, xây dựng dự thảo.
Các văn kiện trình Đại hội 14 của Đảng để trình Hội nghị Trung ương 10.
Khẩn trương ban hành chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười bốn.
Của Đảng, chỉ đạo quán triệt, cụ thể hóa, triển khai thực hiện ở các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Bảo đảm chặt chẽ, sát thực.
Thúc đẩy mạnh mẽ tăng trưởng kinh tế gắn với củng cố giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm vững chắc quốc phòng.
Và an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, triển khai có hiệu quả công tác đối ngoại.
Tăng cường quan hệ với các nước, các đối tác quan trọng, ưu tiên thúc đẩy và tổ chức.
Chú đáo các sự kiện đối ngoại trong và ngoài nước, giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định để phát triển đất nước, làm tốt công tác cán bộ, bảo vệ chính trị nội bộ.
Tiếp tục làm tốt công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần củng cố.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Thưa quý vị, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành.
Quy định số 144 ngày 9 tháng 5 năm 2024 quy định chuẩn mực đạo đức cách mạng.
Của cán bộ đảng viên giai đoạn mới. Sau đây chúng tôi xin giới thiệu một số điểm chính của quy định này.
Theo đó, Bộ Chính trị quy định chuẩn mực đạo đức cách mạng của cán bộ đảng viên.
Trong giai đoạn mới, bao gồm 6 điều.
Yêu nước, tôn trọng nhân dân, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Bản lĩnh, đổi mới, sáng tạo.
Hội nhập.
Cần, kiệm, liêm, chính, chí công vô tư.
Đoàn kết, kỷ cương, tình thương, trách nhiệm.
Gương mẫu, khiêm tốn, tu dưỡng rèn luyện, học tập suốt đời.
Tổ chức thực hiện.
Trong đó chuẩn mực cơ bản cần thiết là suốt đời phấn đấu cho mục đích, lý tưởng cách mạng của Đảng.
Nêu cao tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đặt lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích chung của Đảng, nhà nước và của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh với mọi hành vi gây phương hại đến lợi ích quốc gia, dân tộc.
Lợi ích của Đảng, nhà nước và của nhân dân.
Kiên định và vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
Và các nguyên tắc xây dựng Đảng, kiên quyết, kiên trì bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, thực hiện nghiêm cương lĩnh chính trị.
Điều lệ Đảng, đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tâm huyết, trách nhiệm, dấn thân, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Có ý chí, quyết tâm thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới do Đảng lãnh đạo.
Góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Về tổ chức thực hiện, các cấp ủy tổ chức Đảng, người đứng đầu.
Có trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện quy định này.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, tình hình của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Cán bộ đảng viên nêu cao tinh thần gương mẫu, thực hiện nghiêm quy định này.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
ngày mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi hai
Năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2024, sáng nay 18 tháng 5, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham dự đoàn có Thủ tướng Phạm Minh Chính, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Cùng dự có các đồng chí Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể Trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gắn bó và hiến dâng trọn đời mình.
Cho sự nghiệp cách mạng của Đảng ta và dân tộc ta.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Người đã để lại cho chúng ta và các thế hệ mai sau một gia tài đồ sộ, một di sản hết sức quý báu.
Đó là tư tưởng Hồ Chí Minh, thời đại Hồ Chí Minh, tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta ra sức thi đua.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Phát huy cao độ truyền thống yêu nước, đoàn kết, tinh thần tự lực tự cường.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp đó đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Thưa quý vị, sinh thời khi nói về tầm quan trọng của cán bộ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Vì thế, người luôn quan tâm và đặt lên hàng đầu vấn đề cán bộ.
Với người, quan tâm không chỉ là đào tạo, rèn luyện, khéo sử dụng cán bộ.
Mà còn phải biết yêu thương cán bộ.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng ôn lại.
Bài học này để thấm nhuần tư tưởng của người về cách yêu thương cán bộ.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương yêu cán bộ trước hết là giúp họ học tập thêm, tiến bộ thêm.
Bởi lẽ, học tập là công việc suốt đời của mỗi người.
Chỉ có rèn luyện không ngừng thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của công việc.
Thương yêu cán bộ chỗ là phải chăm lo đến việc đào tạo, bồi dưỡng họ.
Tạo điều kiện cho họ tiến bộ.
Ta hoàn thành tốt nhiệm vụ.
thế đấy là tư tưởng của chủ tịch hồ chí minh người ta cán bộ
Thứ đến là phải biết động viên, khích lệ cán bộ.
Để họ có ý chí quyết tâm cao, luôn tích cực, hăng hái, vượt mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh, phải nêu rõ những ưu điểm, những thành công của họ.
Làm thế không phải là làm cho họ kiêu căng, mà cốt làm cho họ thêm hăng hái, thêm gắng sức.
Phải vun đắp chí khí của họ để họ đi đến chỗ bại không nản, thắng không kiêu.
Nữa là phải đánh giá đúng người, sắp xếp đúng việc và giám sát quản lý chặt chẽ để giữ gìn cán bộ.
Tư tưởng Hồ Chí Minh thương yêu cán bộ thể hiện ở chỗ là đánh giá đúng năng lực cán bộ.
Sử dụng đúng năng lực của họ.
Bác có nói là vì việc mà xếp người chứ không phải vì người mà xếp việc.
Và bác có ba điều nói là thương cán bộ là không được nuông chiều cán bộ, không được vỗ về cán bộ, không được để mặc cán bộ.
Nuông chiều vỗ về.
Đến tự kiêu, tự mãn, rồi dẫn đến một cái gì đó, một cái lộng quyền trong làm việc.
Thế còn để phó mặc thì để sẽ dẫn đến cái chủ quan, tùy tiện, vô tổ chức, vô kỷ luật.
Thương yêu cán bộ không chỉ là sự quan tâm, khích lệ, động viên, ghi nhận những nỗ lực, những ưu điểm của cán bộ.
Mà theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương yêu còn là sự nghiêm khắc, chỉnh sửa kịp thời những khuyết điểm.
Để cán bộ có cơ hội hoàn thiện bản thân mình.
Thế nên, người có từng có câu, các cơ quan, các cán bộ, các đảng viên, mỗi người, mỗi ngày.
Phải thiết thực tự kiểm điểm và kiểm điểm đồng chí của mình.
Hễ thấy khuyết điểm phải kiên quyết tự sửa chữa và giúp đồng chí của mình sửa chữa.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh cho rằng phê bình là một biện pháp tu dưỡng rèn luyện và đấu tranh thường xuyên.
Có hiệu quả của cán bộ, đảng viên để giúp nhau cùng tiến bộ.
Thương yêu cán bộ là phải nghiêm khắc phê bình những sai lầm, khuyết điểm của cán bộ.
Người yêu cầu, trong công tác, trong đấu tranh, trong huấn luyện, các đảng viên, các cán bộ.
Cần phải luôn luôn tự hỏi mình, tự kiểm điểm mình và đồng chí mình.
Và mục đích của phê bình là cốt để giúp nhau sửa chữa, giúp nhau tiến bộ.
Code để sửa đổi cách làm việc cho tốt hơn, đúng hơn.
Cố đoàn kết và thống nhất nội bộ.
Trong phê bình, phê bình mình cũng như phê bình người, phải ráo riết, triệt để, thật thà, không nể nang.
Không thêm bớt, phải vạch rõ cả ưu điểm và khuyết điểm.
Cán bộ trong tư tưởng Hồ Chí Minh còn chỗ nữa là khi họ mắc sai lầm khuyết điểm thì không được trù dập, không được định kiến, mà phải tìm ra nguyên nhân họ vi phạm khuyết điểm để phân tích họ thấy là cái nguyên nhân nào do phía khách quan, nguyên nhân do chủ quan, để họ biết được khắc phục. Và sau đó thì phải tạo điều kiện cho họ phấn đấu vươn lên hoàn thành nhiệm vụ.
Chứ không được là yêu lên tốt, ghét lên xấu.
Và chúng ta phê bình là chúng ta phê bình công việc, chúng ta không đánh giá con người.
Chúng ta không xúc phạm nhân phẩm, không xúc phạm nhân cách, không xúc phạm học thức.
Không xúc phạm về xuất phát điểm, mà chúng ta phải lựa chọn cái cách thức phù hợp.
Như vậy, quan điểm của Bác, phê bình và tự phê bình gắn liền với sửa chữa là nhằm làm cho cán bộ phấn đấu.
Có nhiều ưu điểm và phát huy ưu điểm.
Đồng thời làm cho cán bộ tránh được khuyết điểm.
Nếu có khuyết điểm thì kịp thời sửa chữa.
Mục đích đều là vì sự tiến bộ của cán bộ.
Với cách phê bình để sửa chữa theo Bác thì cán bộ có ưu điểm được động viên cổ vũ.
Cán bộ có khuyết điểm cũng không sợ sệt, dám tự phê bình để quyết tâm sửa chữa.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã căn dặn.
Thương yêu cán bộ là không chỉ quan tâm đến cán bộ mà cần phải quan tâm.
Cả gia đình con cái họ.
Khi khó khăn thì động viên giúp đỡ, khi có những lệch lạc thì chỉnh sửa uốn nắn kịp thời.
Để cán bộ yên tâm cống hiến.
Tư tưởng nhân văn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thương yêu cán bộ đến nay vẫn nóng hổi tính thời sự.
Có ý nghĩa lý luận và thực tiễn to lớn đối với Đảng, nhà nước ta trong giáo dục.
Đào tạo, rèn luyện, cất nhắc, trọng dụng và giữ gìn cán bộ.
Ngày hôm nay, tại Phú Thọ, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai phối hợp với Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ meeting hưởng ứng tuần lễ quốc gia.
Về phòng chống thiên tai năm 2024 với chủ đề Hành động sớm, chủ động trước thiên tai.
Các hoạt động như cuộc thi sáng tác tranh góc nhìn trước thiên tai, cuộc thi rung chuông vàng cùng em phòng chống thiên tai, kiến tạo tương lai bền vững.
Hoạt động ngoại khóa vẽ tranh tường, sẵn sàng trước thiên tai và biến đổi khí hậu.
Đây là những hoạt động đầy bổ ích, góp phần lan tỏa thông điệp về phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu tới cộng đồng, đặc biệt là trẻ em.
Bởi lẽ nếu huy động được sự tham gia của trẻ em trong công tác phòng chống thiên tai sẽ đạt được hiệu quả với toàn cộng đồng.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao quà cho các học sinh xuất sắc đoạt giải tại hai cuộc thi Rung chuông vàng cùng em phòng chống thiên tai, kiến tạo tương lai bền vững và cuộc thi sáng tác tranh Góc nhìn trước thiên tai.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Thành ủy Hạ Long đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách.
Hồ Chí Minh, khen thưởng phong trào học và làm theo Bác năm 2023 và sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 20 ngày 16 tháng 5 năm 2023 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về tăng cường lãnh đạo, nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.
Tại hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 20 ngày 16 tháng 5 năm 2023 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về tăng cường lãnh đạo, nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Qua đó đã đưa tình trạng vi phạm trật tự đô thị từng bước được kiểm soát.
Để làm nổi bật những kết quả tích cực đã đạt được, trong khuôn khổ hội nghị đã diễn ra buổi tọa đàm.
Nhằm chia sẻ thảo luận của các đại biểu về những mô hình hay, cách làm sáng tạo của đơn vị, địa phương, khu phố, trường học.
Trong việc lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện tốt phong trào thi đua, học và làm theo Bác.
Và chỉ thị số 20 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hạ Long đã trao tặng giấy khen cho các tập thể và cá nhân tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và thực hiện chỉ thị số 20 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Ngày 17 tháng 5, tại Phnom Penh, Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức lễ ra mắt.
Chủ tịch danh dự và vinh danh những cán bộ hội có nhiều đóng góp cho cộng đồng bà con gốc Việt Nam.
Trong nhiều năm qua.
Dự buổi lễ có Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Nguyễn Huy Tăng, Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam.
Tại Campuchia, đại diện Hội Cựu sinh viên Campuchia học tập tại Việt Nam, một số doanh nghiệp gốc Việt.
Đại sứ Nguyễn Huy Tăng chúc mừng Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia đã tiến hành kiện toàn tổ chức.
Qua việc bầu Oknha Leng Rithy làm chủ tịch danh dự, qua đó góp phần thúc đẩy công tác hỗ trợ cộng đồng.
Người gốc Việt Nam, đặc biệt trong vấn đề việc tạo việc làm và phát triển kinh tế bền vững.
Với sự hướng dẫn hỗ trợ của Hội Khmer Việt Nam và sự ủng hộ tạo điều kiện của chính phủ và Bộ Nội vụ Campuchia.
Phần lớn bà con gốc Việt đã được đăng ký làm thẻ thường trú ngoại kiều, đăng ký khai sinh cho con em đi học.
Qua đó tạo điều kiện để bà con ổn định cuộc sống, hòa nhập vào đời sống xã hội Campuchia.
Góp phần vào sự phát triển của hai đất nước Campuchia và Việt Nam.
Nhân dịp này, lãnh đạo Đại sứ quán Việt Nam và Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia.
Đã trao tặng giấy khen, bảng vinh danh và nhiều phần quà cho những cán bộ hội có thâm niên công tác trên 35 năm. Thưa quý vị, những
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự chiều nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt. Ngày 7 tháng 5 vừa qua, báo Nhân dân phát hành số đặc biệt kèm phụ san bức tranh panorama toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngay sau khi được phát hành, các sạp báo in đã cháy hàng từ sáng ngày 7 tháng
Nhiều bạn trẻ Gen Z tìm mọi cách để săn lùng tờ báo đặc biệt.
Để đáp lại sự quan tâm của độc giả, Báo Nhân dân quyết định phát hành thêm 100.000 bản phụ san bức tranh panorama chiến thắng Điện Biên Phủ để tặng miễn phí độc giả.
Để sở hữu hoàn toàn miễn phí ấn phẩm đặc biệt và có ý nghĩa này, độc giả chỉ cần làm theo các bước sau.
Bước 1. Truy cập website của Báo Nhân dân điện tử tại địa chỉ http://nhandan.vn/, đăng nhập hoặc đăng ký tài khoản mạng Nhân dân.
Bước 2. Đọc ít nhất 3 tin bài trên website Nhân dân điện tử.
Bước 3. Đến trụ sở cơ quan thường trú báo Nhân dân tại tỉnh thành phố bạn đang sinh sống, cung cấp lịch sử đã đọc nội dung báo Nhân dân để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt.
bước bốn chương trình sẽ bắt đầu từ ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm 2024. Người dân có thể đến trụ sở Báo Nhân dân tại Hà Nội, các cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
bước năm đến trụ sở cơ quan thường trú báo nhân dân tại tỉnh thành phố bạn đang sinh sống cung cấp lịch sử để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt